sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân
Đây là ngôi nhà của ông Bùi Công Định, thường trú tại tổ dân phố số 8, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Gia đình ông Định là một trong ba hộ gia đình có công với cách mạng được nhận phần kinh phí trong tháng 7 này.
Năm nay, đã ở tuổi xưa nay hiếm, ông Định mới cất được ngôi nhà.
Và vui mừng hơn là cũng vào dịp này, quận Hà Đông trao cho gia đình ông phần hỗ trợ kinh phí xây mới và sửa chữa nhà ở của người có công.
Được cái sự quan tâm của tổ dân phố, của phường, của quận.
Hôm nay gia đình tôi được hỗ trợ 70 triệu để làm nhà.
Xin thay mặt cho gia đình cảm ơn tất cả phường Phú Lương và quận Hà Đông, tất cả các ban ngành.
Riêng cái nguồn kinh phí của quận thì từ ngân sách hỗ trợ mỗi một nhà là xây mới là 70 triệu đồng.
Ngoài ra thì đối với việc sửa chữa thì các phường cũng giao các phường là chủ động cái nguồn xã hội hóa.
Để hỗ trợ khoảng từ 20 đến 30 triệu đồng một nhà.
Trong cái dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ năm nay.
Thì Hà Đông cũng đã tổ chức cao điểm các hoạt động tri ân.
Ngoài các cái quà của Chủ tịch nước, của thành phố, của quận.
Thì các phường đều thực hiện xã hội hóa thêm.
Và trích từ quỹ đền ơn đáp nghĩa để kịp thời tặng quà tới nhà đối tượng có người có công.
Còn tại Trung tâm chăm sóc người có công Hà Nội.
Cũng trong dịp này, 120 người có công từ quận Long Biên và huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đang được điều dưỡng, chăm sóc tận tình của các nhân viên.
Từ bữa ăn đến giấc ngủ, từ đời sống vật chất tới đời sống tinh thần.
Đây là dịp để các thế hệ đi sau tri ân những người có công với cách mạng.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của người Việt Nam.
Tôi thấy là vào đây ăn uống rất là khỏe mạnh mà tôi ngủ rất tốt.
Ở nhà thì tôi không ngủ được, thế còn đến đây ngủ rất tốt.
Chăm sóc tận tình và chu đáo với chúng tôi.
Về ban lãnh đạo có những cái mà gì rất nhiều những cái sáng kiến.
Có nhiều những cái đổi mới trong từng ngày mà chúng tôi không thể ngờ đến được.
Những ngày này, trên khắp đất nước ta, các cấp chính quyền từ địa phương tới trung ương.
Các tổ chức chính trị xã hội đang ra sức thực hiện những hoạt động tri ân.
Những công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Vừa thực hiện đạo lý tốt đẹp, ăn quả nhớ người trồng cây.
Vừa là dịp để giáo dục thế hệ đi.
Sau về truyền thống dân tộc.
Trong không khí cả nước thi đua lập thành tích chào mừng các ngày lễ lớn của dân tộc.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc.
Các cấp các ngành cũng dành thời gian thăm hỏi, động viên.
và sẻ chia những mất mát của người có công với cách mạng.
Thực hiện có hiệu quả công tác đền ơn đáp nghĩa.
Và điển hình trong số những hoạt động này.
Mới đây nhất, đó là những buổi gặp mặt với đoàn đại biểu 300 mẹ Việt Nam anh hùng.
Để tri ân công lao to lớn của các mẹ.
Trong các cuộc kháng chiến trường.
Kỳ của dân tộc.
Tại các trung tâm chăm sóc, điều dưỡng, nuôi dưỡng người có công.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Tấn Dũng.
Đã ân cần thăm hỏi, động viên các đồng chí thương binh, bệnh binh.
Đã hy sinh một phần sương máu để đất nước ta có được ngày hôm nay.
Nêu cao tinh thần anh hùng cách mạng.
và phát huy phẩm chất bộ đội cụ Hồ.
Trong những ngày tháng 7, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng chỉ đạo thực hiện các chương trình ý nghĩa.
Tri ân người có công và thân nhân người có công với cách mạng.
Mới đây nhất, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp cùng các bộ, ban ngành.
Đã tổ chức những buổi gặp mặt.
Với đoàn đại biểu 300 mẹ Việt Nam anh hùng.
Đại diện cho gần 5 mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Để bày tỏ sự biết ơn, công lao to lớn của các mẹ.
Trong các cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Đảng, nhà nước và nhân dân luôn khắc ghi sự hy sinh.
Và công ơn to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Và các mẹ Việt Nam anh hùng.
Lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Cũng thường xuyên được nghiên cứu.
Sửa đổi, bổ sung cho phù hợp với cái điều kiện của đất nước ta.
Và cũng như là ý kiến của cử tri.
Đóng góp cho Quốc hội.
Cần phải hoàn thiện hơn nữa.
Tốt hơn nữa chính sách đối với người có công.
Dự kiến tới đây thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ nghe Chính phủ báo cáo.
Việc sửa đổi bổ sung.
Các chế độ ưu đãi đối với người có công.
trong đó có các bà mẹ việt nam anh hùng
Việt Nam anh hùng.
Tôi đề nghị tới đây các ngành các cấp.
Các địa phương.
Nhất là Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cần tiếp tục quán triệt.
Làm tốt hơn nữa công tác chăm lo.
Đối với những người có công với cách mạng.
Và đặc biệt là chăm sóc.
Phụng dưỡng các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Bởi vì tuổi của các mẹ.
Ngày càng già đi.
Sức của các mẹ ngày càng yếu đi.
Chúng ta phải quan tâm đặc biệt.
Đến phụng dưỡng các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Chăm sóc, điều dưỡng, điều trị.
Và phụng dưỡng người có công.
Là trách nhiệm của Tổ quốc, nhân dân.
Hàng tháng thực hiện chính sách trợ cấp xã hội.
Cho trên 3 triệu đối tượng.
Với tổng kinh phí trên 17 tỷ đồng.
Hiện nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tiếp tục phối hợp với các địa phương.
Giả soát, giải quyết hồ sơ còn tồn đọng.
Cho người có công tại các địa phương.
Tiếp tục thực hiện đề án.
Xác định danh tính hải cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Hỗ trợ kinh phí xây dựng.
và sửa chữa nhà ở cho người có công.
Với cách mạng, thực hiện đồng bộ các chính sách.
Mang đến cuộc sống ấm no cho người có công.